Tại Hà Nội, khối thi đua Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua năm 2016 và ký kết giao ước thi đua năm 2017.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị.
Hội nghị đánh giá năm 2016, công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức phong trào thi đua, khen thưởng có nhiều đổi mới sáng tạo.
Các phong trào thi đua, các cuộc vận động được phát động với hình thức đa dạng, phong phú, tập trung vào việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của mỗi tổ chức thành viên.
Trong đó có nhiệm vụ giám sát, phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể gắn với phong trào.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới và việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết công tác khen thưởng được các thành viên trong khối tiến hành có nề nếp.
Bảo đảm chính xác, kịp thời, công bằng, công khai, dân chủ hơn.
Việc phát hiện, bồi dưỡng, tổng kết, nhân rộng điển hình tiên tiến được chú trọng thực hiện.
Hồ sơ, thủ tục quy trình khen thưởng được thực hiện đúng quy định.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được trên, công tác thi đua khen thưởng của khối và các thành viên còn một số hạn chế như.
Việc phát hiện, bồi dưỡng, tổng kết và tuyên truyền nhân rộng điển hình tiên tiến đã được chú trọng nhưng chưa thực hiện thường xuyên, liên tục.
Việc triển khai tổ chức phong trào thi đua ở một số cấp của các tổ chức hội còn chậm.
Có nơi còn nặng về hình thức, công tác phối hợp giữa mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể với các ngành.
Trong thực hiện các phong trào, các cuộc vận động ở một số địa phương chưa chặt chẽ, thường xuyên, cụ thể.